Thời gian gần đây, người dân khu vực thôn Nam Mẫu, xã Thượng Yên Công, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Đã phản ánh với các cơ quan chức năng về việc môi trường bị ô nhiễm, mùi hôi bốc lên tại khu vực nhà máy xử lý rác thải Khe Giang.
Phóng viên truyền hình nhân dân thường trú tại Quảng Ninh đã tới hiện trường để tìm hiểu sự việc.
Khi phóng viên đến thôn Nam Mẫu, xã Thượng Yên Công, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh.
Có thấy mùi hôi của rác và đông đảo người dân cũng đã phản ánh về tình hình môi trường tại khu vực này.

một là nhà máy xử lý rác một là nhà máy xử lý rác
một là nhà máy xử lý rác một là nhà máy xử lý rác
Một là nhà máy xử lý rác theo phương pháp đốt của công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Việt Long.
Hai là khu trôn rác thải của công ty cổ phần môi trường đô thị thành phố Uông Bí.
Trước việc mùi hôi bốc lên, không khí ô nhiễm, đại diện của công ty Việt Long đã lý giải.
Chúng tôi đốt hết rác trong ngày cho nên là rác sẽ không bị phân hủy, không tạo ra nước rỉ rác.
Chỉ có một số nước mà rỉ rác mà mang đến theo xe thì chúng tôi đã cho vào lò đốt luôn.
Do vậy là không có nước thải ra môi trường.
Như vậy là chúng tôi xin đảm bảo rằng cái việc.
Vệ sinh môi trường ở trong nhà máy rác Khe Giang của công ty cổ phần đầu tư và xây dựng Việt Long là đạt yêu cầu.
Tất cả các chỉ số quan trắc môi trường hàng tháng, hàng quý, chúng tôi cũng đều có cái số liệu.
Và số liệu này nằm trong quy chuẩn cho phép, quy chuẩn Việt Nam cho phép.
Việc này cũng được thường xuyên được Chi cục Quản lý môi trường.
Của Sở Tài nguyên Môi trường và thành phố Uông Bí đã giám sát rất là chặt chẽ.
Bước vào hiện trường khu xử lý rác theo phương pháp đốt và tác nghiệp tại đây hơn 1 giờ đồng hồ.
Phóng viên không nhận ra mùi hôi thối bốc lên.
Tìm hiểu thực tế quanh khu vực nhà máy xử lý rác theo phương pháp đốt có thể thấy.
Lượng rác tồn trong nhà máy còn khoảng 20 đến 30 tấn đã được phun chế phẩm sinh học và rác vôi.
Khói thải của lò đốt có màu trắng, màu hơi nước.
Về nhiệt độ lò đốt, đồng hồ hiển thị nhiệt độ buồng đốt sơ cấp 11.000 độ C.
Buồng đốt thứ cấp là 12.000 độ C.
Các thông báo cho thấy bảo đảm an toàn về môi trường.
Nhiều khả năng mùi hôi của nước rỉ rác bốc lên nằm tại khu vực trôn rác.
Để bảo đảm lợi ích của người dân, Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí đã báo cáo tỉnh Quảng Ninh xin chủ trương di rời.
Hỗ trợ tái định cư đối với các hộ dân nằm trong phạm vi ảnh hưởng của khu vực xử lý rác tại Khe Giang.
Trong đó phương án 1 là di rời, tái định cư cho 14 hộ nằm trong bán kính 500 m, kinh phí 12,991 tỷ đồng.
Phương án 2 là di rời 52 hộ nằm trong bán kính 1.000 m, kinh phí 34,453 tỷ đồng.
Dự kiến địa điểm di rời là thôn Nam Mẫu, xã Thượng Yên Công, thành phố Uông Bí.
Tuy nhiên, để thực hiện được công việc này rất cần nguồn kinh phí lớn.
Ủy ban nhân dân thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đang cân đối nguồn ngân sách và huy động các nguồn lực bên ngoài.
Để sớm thực hiện di rời các hộ dân trong năm nay và năm 2025.